Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi và các nhà lãnh đạo ASEAN.
Đã tham dự hội nghị cấp cao ASEAN Ấn Độ lần thứ 16.
Các nhà lãnh đạo ASEAN hoan nghênh Ấn Độ triển khai chính sách hành động hướng Đông.
Tích cực ủng hộ vai trò trung tâm cũng như nỗ lực liên kết khu vực, xây dựng cộng đồng của ASEAN.
Các nhà lãnh đạo ghi nhận quan hệ kinh tế giữa ASEAN và Ấn Độ đang tiến triển rất tích cực.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đạt 80,8 tỷ đô la Mỹ và FDI từ Ấn Độ sang các nước ASEAN đạt 1,7 tỷ đô la Mỹ.
Các nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục đẩy mạnh hợp tác hiệu quả, nhất là trên các lĩnh vực như trao đổi thương mại.
Đầu tư hợp tác biển và bảo đảm an ninh biển, kết nối và phát triển hạ tầng giao thông đường bộ, đường biển.
Đổi mới sáng tạo, phát triển kinh tế số, thích ứng cách mạng công nghiệp 4.0, đẩy mạnh giao lưu nhân dân, giáo dục đào tạo, du lịch.
ASEAN và Ấn Độ nhất trí tiếp tục đẩy mạnh các nỗ lực phối hợp thúc đẩy đối thoại, hợp tác, xây dựng lòng tin.
Hình thành và tuân thủ các chuẩn mực ứng xử, đóng góp duy trì hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi chia sẻ quan ngại sâu sắc về những diễn biến phức tạp trên Biển Đông.
Trong đó có các hoạt động quân sự hóa, các hành vi đi ngược lại luật pháp quốc tế trên biển.
Nhấn mạnh ủng hộ lập trường của ASEAN, kêu gọi tuân thủ luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Ủng hộ các nỗ lực xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC hiệu lực hiệu quả phù hợp với luật pháp quốc tế.